Thưa quý vị, để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Vừa chính thức cho ra mắt và đưa vào hoạt động ứng dụng khai báo y tế.
Và phục vụ kiểm soát di chuyển nội địa với tên gọi VNeID.
Ứng dụng VNeID là sự phát triển trên cơ sở hệ thống khai báo di chuyển nội địa.
Lấy mã QR do Bộ Công an triển khai trước đó qua website sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
VNeID là ứng dụng duy nhất kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đảm bảo tính chính xác của thông tin công dân, phục vụ công tác truy vết F0, F1, F2.
Các cái app này thì báo cáo là chúng tôi cũng đưa toàn bộ các cái dữ liệu F0.
Dữ liệu F0 F1 và dữ liệu những người khỏi bệnh vào.
và chạy trên.
Nền tảng của dữ liệu dân cư để chúng tôi xác định được, xác thực lại các thông tin.
Và sau đó thì chạy với lại các cái trên cái QR code của các chốt.
Mà cảnh báo được là những người mà hiện nay là F.
Là hiện nay là đang ra vào những các cái khu vực vùng dịch.
Hiện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã triển khai lắp đặt 100 camera.
Đọc mã QR tại các chốt trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Giảm tải việc tiếp xúc dịch và tăng hiệu quả kiểm soát.
Đến nay đã có trên 5,3 triệu tờ khai di chuyển nội địa.
Được thực hiện qua 6.616 chốt kiểm soát dịch bệnh trên cả nước.
Tại buổi họp báo, đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng cho biết.
Sẽ nghiên cứu tích hợp giấy đi đường vào mã QR khi người dân thực hiện khai báo di chuyển nội địa.
Bởi thông tin công dân đã có sẵn trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Công an các đơn vị địa phương và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố khi có nhu cầu.
Thì chúng tôi sẵn sàng phục vụ, chúng tôi sẵn sàng tích hợp toàn bộ những các cái giấy đi đường.
Vào cái mã QR code và trên cái phần mềm của Bộ Công an xây dựng.
Để làm sao đó là công nghệ hóa tất cả những các cái giấy đi đường.
Để giảm tải các vấn đề người dân khi đi ra là giữ rất nhiều những các loại giấy tờ trong người.
Và cũng là giảm về các vấn đề nguy cơ lây nhiễm chéo trong cộng.
Khi mà một người cầm cái giấy tờ mà đi qua quá nhiều trạm kiểm soát.
Hiện ứng dụng VNeID được triển khai sử dụng trên điện thoại di động của hai hệ điều hành iOS và Android.
Tới đây sẽ tiến hành việc liên thông giữa các ứng dụng.
Một mã QR thống nhất được dùng chung giữa các nền tảng như Ncov, Bluezone, VHD.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cho biết.
Người dân cần chủ động khai báo di chuyển nội địa tại nhà trên địa chỉ.
Hoặc app VNeID khai báo, tránh tình trạng ùn tắc cũng như tạo thuận lợi hơn trong quá trình di chuyển.
Cùng với ứng dụng VNeID, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cũng đã đưa vào triển khai phần mềm quản lý công dân diện chính sách hỗ trợ covid mười chín.
và phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín